Ngày 19 tháng 11, tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành tổng kết 5 năm thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ.
Về một số chính sách phát triển thủy sản trên địa bàn tỉnh.
Toàn tỉnh Thanh Hóa hiện có 23 tàu vỏ thép, 35 vỏ gỗ, tương ứng vốn tín dụng 650 tỷ đồng.
Đánh giá sau 5 năm, một số tàu vỏ thép trục trặc ngay từ khi đưa vào hoạt động.
Nguồn lao động tham gia khai thác hải sản ngày càng thiếu.
Cơ sở hạ tầng cảng cá chưa đáp ứng nhu cầu phát triển tàu công suất lớn và tốc độ bồi lắng luồng lạch.
Một số chủ tàu không hợp tác khai báo thu nhập, né tránh nghĩa vụ trả nợ vốn vay.
Hiện đã bị ngân hàng khởi kiện. Xác định Nghị định 67 là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu Sở Nông nghiệp nghiên cứu tháo gỡ khó khăn, tập trung vào 6 nhóm chính sách.
Gồm đầu tư, tín dụng, bảo hiểm, hỗ trợ đào tạo, hỗ trợ vận chuyển hàng hóa.
Hỗ trợ chi phí duy tu sửa chữa tàu vỏ thép.